Hơn 17.500 giáo viên, nhân viên của hơn 1.300 nhà trẻ, trường mầm non, tiểu học, trung học phổ thông ngoài công lập không được hỗ trợ lương khi trường đóng cửa vì dịch COVID-19.
Đây là con số mà Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội vừa đưa ra.
Số giáo viên, nhân viên nhóm trẻ không được hỗ trợ lương chiếm nhiều nhất, hơn 16.000 người, còn lại là mầm non, trung học phổ thông và tiểu học.
Trung học cơ sở là cấp duy nhất không có giáo viên nghỉ không lương.
Ngoài ra, khoảng 14.000 giáo viên nhân viên trường ngoài công lập chỉ được hỗ trợ dưới 50% lương và 14.000 người được hưởng 50% lương.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố hỗ trợ tiền lương cơ bản hoặc trợ cấp cho giáo viên, đặc biệt là người có hoàn cảnh khó khăn, phải thuê nhà, có con nhỏ hoặc sức khỏe yếu.
Tuy nhiên, mức hỗ trợ cụ thể chưa được đề cập.
Sở cũng đề nghị những giáo viên nhân viên đang tham gia đóng bảo hiểm xã hội, y tế và thất nghiệp quý 1, quý 2 năm 2020 được miễn đóng.